Cho giao thông tĩnh và các điểm bãi đỗ xe công cộng mới chỉ đáp ứng khoảng từ 8 đến 10% nhu cầu đỗ xe của tổng số phương tiện hiện có.
Đôi khi để tìm được một chỗ đỗ, gửi xe, nhiều người phải đỏ cả mắt.
Tôi tìm cái bãi đỗ xe rất là khó, từ nãy tôi chạy lòng vòng mấy bãi đỗ xe nhưng mà bãi nào cũng bảo hết chỗ đỗ.
Hiện nay ở Hà Nội là quá là thiếu bãi đỗ xe. Nhiều khi là bạn bè rủ nhau đi ăn mà không phải là quán ăn ngon hay không.
Là căn bản là chỗ đấy có chỗ để xe hay không.
Song song với tình trạng thiếu điểm đỗ, dừng xe, hiện vấn đề giải quyết nhu cầu gửi ô tô qua đêm của người dân cũng đang rất nan giải.
Căn nguyên cũng bởi số lượng các bãi gửi xe ô tô tĩnh trên địa bàn thành phố hiện nay thiếu trầm trọng.
Nhằm giải quyết tình trạng này, Ubnd tp Hà Nội đã giao công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác điểm đỗ xe Hà Nội.
Nghiên cứu phương án ứng dụng công nghệ trong quản lý, điều hành các bến, bãi đỗ xe công cộng trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi cũng đã được hoàn thành hai cái dự án cái điểm đỗ xe cao tầng, một là tại Trần Nhật Duật và hai là Nguyễn Công Hoan.
Một cái là có quy mô công suất khoảng 91 phương tiện theo công nghệ của Nhật Bản và cái điểm Công Hoan là hơn 221 phương tiện theo cái công nghệ của Hàn Quốc.
Thứ nhất là đáp ứng được cái nhu cầu đỗ xe hiện nay còn đang rất thiếu.
Trên cùng một diện tích đỗ trước đây chỉ đỗ được một phương tiện thì nhờ có nâng công suất lên thì đã đỗ được gần 4 phương tiện.
Trong cùng một diện tích đỗ. Đấy là cái mặt lợi đầu tiên.
Là người dân đã có được chỗ đỗ hợp pháp và đúng quy định.
Thứ hai là cái phương án về sản xuất kinh doanh thì hiện nay là bước đầu đã đạt cái hiệu quả kinh doanh theo yêu cầu của dự án đặt ra từ đầu.
Được đưa vào khai thác sử dụng từ năm 2015, đến nay bãi đỗ xe công cộng 4 tầng bằng thép trên đường Trần Nhật Duật đã giải quyết được nhu cầu đỗ.
Gửi phương tiện của người dân tại khu vực quận Hoàn Kiếm một cách đáng kể.
Tôi gửi xe ở đây cũng được 2 năm rồi.
Từ cái lúc mà bắt đầu.
Làm cái công nghệ mới này. Nói chung là gửi xe ở đây thì được cái nó cũng thuận tiện, ra vào nó dễ dàng hơn.
Mà kiểu là xây xước nó cũng ít hơn so với những chỗ ở vệ đường.
Thuận tiện hơn tất cả các bến khác, chỗ để xe mà nó vào có những cái chỗ để mà nó an tâm.
Không về xe pháo là nó không lo xước sát về xe. Hai nữa là nó thuận tiện ra vào, nó rất là thuận tiện.
Trong thành phố Hà Nội này lên cần những chỗ điểm.
Làm như này cho nó thuận tiện hơn cho những người đỗ xe như chúng tôi.
Bãi đỗ xe cao tầng Trần Nhật Duật có diện tích 412 m2, cao 4 tầng, sân chỗ đỗ tới 91 ô tô cho xe dưới 7 chỗ, được lắp dựng với 7 block, mỗi block có chiều cao là 8,5 m.
Các block này được thiết kế sử dụng khung thép được tổ hợp từ thép hình kết hợp với mái bằng tấm nhựa thông minh, hoạt động theo công nghệ xếp hình của Nhật Bản.
và có cơ cấu nâng hạ và dịch chuyển ngang.

Khi khách vào gửi xe, ô còn trống sẽ hiển thị trên màn hình.
Thời gian lấy và gửi xe chỉ diễn ra trong khoảng 2 phút cho một xe.
Khi gửi và lấy xe, nếu hệ thống phát hiện có người hoặc vật thể ở gần, lập tức phát chuông cảnh báo và ngừng hoạt động.
Nguồn điện dự phòng sẽ đủ để vận hành cho lượt xe đang nâng hạ diễn ra an toàn trong trường hợp mất điện đột ngột.
Do là vì ứng dụng công nghệ ra là lấy xe rất là tiện lợi với cả dễ dàng, không có gây khó khăn gì cho người đỗ xe đây hết.
Hoạt động bằng dên máy móc thành ra là lấy xe thời gian rất nhanh, không phải đợi lâu.
Xe cũng không bị xây xát gì nhiều tại vì mỗi xe có một ô riêng.
Được biết, các mô hình hệ thống giàn thép đỗ xe như ở bãi đỗ xe Trần Nhật Duật hiện cũng đã được triển khai ở phố Nguyễn Công Trứ, Nguyễn Công Hoan.
Theo quy mô điểm trông giữ khác nhau, nhưng tựu chung đều góp phần giải quyết tốt nhu cầu đỗ xe của người dân với mức giá phù hợp.
Hướng tới một thành phố văn minh và hiện đại hơn.
Bãi đỗ xe thông minh quả là giải pháp hiệu quả trong việc đáp ứng nhu cầu đỗ xe của người dân ở các vị trí được quy hoạch tập trung, phải không thưa quý vị?
So với các bãi đỗ xe truyền thống, việc áp dụng công nghệ đã góp phần tăng diện tích đỗ xe, giảm thời gian lấy gửi, tăng sự an toàn kiểm soát được lượng xe ra vào hàng ngày.
Hiện nay không chỉ có các công nghệ của nước ngoài được ứng dụng tại các bãi đỗ xe thông minh mà các đơn vị trong nước cũng có nhiều cơ hội trong lĩnh vực này.
Hiện nay trên cả nước, nhiều công ty tự động hóa đã dần làm chủ được công nghệ điều khiển của những bãi đỗ xe thông minh đã và đang được áp dụng trên thế giới. Thậm chí nhiều đơn vị còn phát triển thêm để phù hợp với điều kiện môi trường, khí hậu và nhu cầu sử dụng của người Việt Nam.
Hiện nay thì đối với cái nhu cầu do nhu cầu thị trường rất là lớn, đặc biệt là cái quy hoạch đô thị Việt Nam bây giờ nó dẫn đến là cái nhu cầu về cái bãi đỗ xe tự động này.
Đối với cái bãi đỗ xe tự động này thì nó.
Gồm những thành phần cơ bản nó chia thành bốn thành phần chính là cơ khí, điện, điện tử và phần mềm.
Đấy thì hiện nay là chúng tôi đang chủ động toàn bộ cái phần sản xuất cái phần điện, điện tử và phần mềm và thiết kế phần cơ khí.
Ngoài trong cái phần cơ khí chúng tôi chủ động sản xuất được một số chi tiết ở trong đấy.
Ngoài ra, đại diện Tân Phát còn cho biết thêm, hiện công ty có thể cung cấp các công nghệ đỗ xe tự động kiểu xếp hình, hệ thống bãi đỗ xe xoay vòng đứng và ngang, bãi đỗ xe tự động dạng tháp.

Đỗ xe thông minh là loại hình dịch vụ đã có từ lâu, có lợi cho cả quy hoạch, giao thông đô thị và tiện ích cho người sở hữu xe hơi.
Trong khi đó, ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, những thành phố luôn bị ám ảnh bởi nạn kẹt xe, loại dịch vụ thông minh này lại chưa được quan tâm đúng mức.
Hiện nay cái quy hoạch các điểm đỗ xe công cộng là hiện nay của chúng ta mặc dù đã có nhưng mà cái quỹ đất để trong các quận nội thành để đầu tư xây dựng là hầu như đã không còn.

Về cái chi phí về sắt thép nó rất là lớn, cộng với là cái thời gian để mà triển khai một cái bãi đỗ xe từ lúc là xin được cấp phép đến lúc mà triển khai nó kéo dài, có khi đến cả năm trời, dẫn đến cái biến động về cái tỷ giá là rất lớn đấy.
Cái thứ hai nó khó khăn nữa là trong quá trình triển khai thì nó vướng một số cái quy định của nhà nước về cái diện tích bãi đỗ xe, diện tích đỗ xe tối thiểu cho một cái gọi là cái tòa nhà hay một cái chung cư.
Thì dẫn đến là nó vướng một số quy định liên quan của nhà nước, dẫn đến là chúng tôi triển khai nó hơi chậm.
Theo Cục Hạ.
Tầng kỹ thuật Bộ Xây dựng, diện tích đất dành cho giao thông tĩnh ở thủ đô hiện mới chỉ chiếm khoảng 0,7% quỹ đất xây dựng đô thị.
Trong khi các quốc gia trên thế giới, tỷ lệ này là từ 3 đến 5%.
Thiếu chỗ đỗ xe không chỉ là lo lắng của người dân mà còn là vấn đề cần giải quyết càng sớm càng tốt đối với việc quy hoạch.
Quản lý giao thông đô thị trên các địa bàn thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm được việc này, chắc chắn cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của các cấp.
Chính quyền đối với hoạt động trông giữ xe ô tô tại các điểm đỗ xe.
Từng bước hiện đại hóa cơ sở hạ tầng, nâng cao chất lượng dịch vụ tại các điểm đỗ xe.
Từng bước công khai, minh bạch các vị trí dừng đỗ, mức thu phí và giá dịch vụ trông giữ phương tiện.
Có như vậy mới mang đến sự văn minh cho thành phố và cho cộng đồng, giảm thiểu các tình trạng ách tắc giao thông trên đường phố.
Gia đình ông Nguyễn Văn Hoàn đã gắn bó với nghề nông hơn nửa đời người.
Nhà ông có hơn 14 hectare đất trồng chè và các loại cây lương thực khác.
Làm nông nghiệp theo cách thủ công rất vất vả, nhất là khi phải gieo trồng những hạt giống trên cánh đồng rộng cả chục hectare như thế này.
Vì thế, ông luôn ước ao có được các loại máy móc phù hợp để phục vụ cho hoạt động sản xuất nông nghiệp của bản thân và gia đình để đỡ vất vả hơn.
Tuy nhiên, cái nghèo luôn đeo bám không chỉ ông mà còn biết bao người nông dân tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Không có tiền để mua những loại máy hiện đại, ông đành tận dụng những thứ bỏ đi trong gia đình để chế tạo ra những thiết bị của riêng mình.
Chiếc xe gieo hạt và bón phân do ông chế tạo là một thiết bị như thế.
Nó có bao gồm có một phần của cái khung xe đạp, một phần đuôi của cái khung xe đạp, cái nhông xích, rồi cái bánh xe.
Đấy là hoàn toàn của cái xe đạp, còn ngoài ra những cái bộ phận này là mình chế tác thêm một chút.
điểm nổi bật của chiếc xe gieo hạt và bón phân
Điểm nổi bật của chiếc xe gieo hạt và bón phân.
Do ông Hoàn tự chế là chiếc bánh dẫn hướng, lưỡi cày, bộ phận lấp đất, bộ phận đựng hạt và bộ phận đựng phân bón.
Trục móc hạt làm bằng một khung gỗ, khung giá đỡ giúp máy đồng thời vừa gieo hạt vừa bón phân.
Trên khung xe có điểm tiếp xúc dẫn bánh nối với hộp gieo hạt bằng dây xích tận dụng bằng dây xích xe đạp.
Với nguyên lý hoạt động khá đơn giản, đó là khi bánh dẫn lăn trên mặt đất sẽ tạo ra các luống và kéo theo hộp gieo hạt chuyển động, làm các trục quay và các lưỡi móc hạt quay tròn.
Và lần lượt móc hạt bỏ vào ống dẫn hạt. Hạt sẽ rơi vào rãnh đã cày và ngay sau đó bộ phận gạt đất lấp hạt lại.
Trước đây thì mình hay phải tra hạt ngô, hạt đỗ bằng tay mà.
Thì mình cảm thấy là cái việc làm đấy nó rất là lâu.
Từ cái việc đầu tiên là phải đánh rạch này.
Sau đó thì thả.
Phân này, sau đó thả hạt và lấp rạch.
Thế thì bốn cái công đoạn đấy thì mình sử dụng cái máy này thì tôi gọi là 4 trong 1.
Mình chỉ đủ đi là 4 công đoạn xong luôn.
Thế và nếu mà nói về so với lao động thủ công thì nó cũng phải gấp khoảng 10 người.
Thấy được tiện ích của chiếc xe gieo hạt do ông Hoàn chế tạo.
Nhiều người dân trong vùng đã tranh thủ lúc gia đình ông Hoàn không sử dụng tới mượn.
Sau khi dùng, nhiều người đã đánh giá cao thiết bị này.
Cái thứ nhất là nó giảm được cái nhân công rất nhiều.
Bởi vì nó được cái là một trong bốn vấn đề được giải quyết một lúc.
Thì rất là tiện lợi, giảm được ngày công lao động.
Và đương nhiên là đưa cái năng suất lao động lên.
Và giúp đỡ cho bà con nông dân là đỡ cái công lao động đồng ruộng vất vả nặng nhọc đi.
Hiện chiếc xe gieo hạt bón phân này có thể áp dụng cho tất cả những ruộng đất có diện tích nhỏ hẹp trên mọi địa hình cao thấp khác nhau.
Đây là phiên bản đầu tiên của chiếc xe gieo hạt do ông Hoàn tự chế.
Ông Hoàn cho biết, thời gian tới, ông sẽ tiếp tục chỉnh sửa, nâng cấp để chiếc xe được hoàn thiện hơn.
Và có nhiều tiện ích hơn để có thể đưa ra thị trường.
Hy vọng ông Hoàn sẽ sớm cải tiến sản phẩm của mình.
Để nhiều người dân cùng được sử dụng, góp phần giảm công sức lao động, nâng cao hiệu quả kinh tế của gia đình.
Đến đây thì chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống xin được tạm dừng.